Tàu, trình độ chuyên môn kỹ thuật của cán bộ chiến sĩ trên tàu và khâu đột phá ngành kỹ thuật, không ngừng nâng cao trình độ, năng lực tổ chức chỉ huy của đội ngũ cán bộ kỹ thuật, trình độ chuyên môn nghiệp vụ của đội ngũ nhân viên kỹ thuật trên tàu của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Các cái nét mới của hội thi năm nay là đặc biệt quan tâm và đi sâu vào các chuyên ngành kỹ thuật, bảo đảm tốt cho thực hiện nhiệm vụ chính trị trong các tháng tiếp theo.
Trước hết là ưu tiên rèn luyện đội ngũ cán bộ ngành trưởng cơ điện, tổ chức hội thi ngành trưởng cơ điện giỏi, bảo đảm chất lượng và chọn ra các đồng chí cán bộ sĩ quan có năng lực sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ chính trị, tiếp nhận các con tàu khi lực lượng cảnh sát biển giao.
Để bảo đảm cho hội thi diễn ra thành công tốt đẹp, các cơ quan ban ngành của Bộ Tư lệnh vùng, đặc biệt là phòng kỹ thuật, đã chủ động triển khai thực hiện kế hoạch, bảo đảm tốt cơ sở vật chất.
Vật tư kỹ thuật cho các đơn vị, thường xuyên chỉ đạo, theo dõi, động viên các tàu của hải đội 101, 102 tiến hành bảo quản, sơn sửa tàu, tổ chức hướng dẫn, huấn luyện, ôn luyện, bảo dưỡng sửa chữa vũ khí trang bị kỹ thuật, nâng cao chất lượng và hệ số kỹ thuật của tàu.
Là nhân viên kỹ thuật ngành quân khí dưới tàu, tôi cùng anh em luôn luôn xác định rõ ý nghĩa nhiệm vụ của hội thi tàu tốt năm 2000.
Anh em không quản thời tiết khắc nghiệt, luôn chủ động thời gian bảo quản, kiểm sửa vũ khí trang bị kỹ thuật đạt kết quả cao nhất trong hội thi tàu tốt năm 2019.
Quá trình tổ chức hội thi, mặc dù đơn vị phân tán ở hai địa bàn Hải Phòng và Hà Tĩnh, việc tổ chức thi ở nhiều địa điểm, khối lượng công việc nhiều.
Điều kiện thời tiết khắc nghiệt, phức tạp và ảnh hưởng của các cơn bão số 2, số 4.
Nhưng với trách nhiệm cao nhất, các đơn vị đã chủ động.